Tại Đà Nẵng, Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế phối hợp với Sở Du lịch Đà Nẵng vừa tổ chức hội nghị quảng bá xúc tiến chương trình mở cửa tham quan Đại Nội về đêm.
Đây là một trong những hoạt động nằm trong khuôn khổ quảng bá du lịch, nâng cao chất lượng phục vụ du khách của ngành du lịch Huế năm 2017. Từ ngày 22 tháng 4 năm.
Năm 2017 đến ngày 15 tháng 9 năm 2017, Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế sẽ mở cửa về đêm.
Tại khu di sản Hoàng thành Đại Nội Huế với nhiều ưu đãi dành cho người dân, du khách.
Đặc biệt trong tuần lễ vàng du lịch Huế năm 2017, từ ngày 22 tháng 4 đến ngày 28 tháng 4 năm 2017.
Du khách sẽ được giảm 50% giá vé tham quan Đại Nội về đêm, xem nhã nhạc, miễn vé vào tham quan, thuyết minh tại nhiều di tích tại Huế.
Đây là một trong những chương trình kích cầu du lịch di sản Huế trong mùa du lịch trọng điểm năm 2017.
Tạo thêm điểm đến hấp dẫn ban đêm trong chuỗi kiến trúc ở Huế, góp phần giữ chân du khách ở Huế.
Kích thích tăng trưởng du lịch.
Khách sạn cùng với các loại hình dịch vụ khác.